Sau đó cả nhóm đến nhà Hát nhưng không gặp nên cả nhóm quay xe ra về.
Khi ra đến đầu hẻm, nhóm của Toàn Nguyên gặp anh Hát chạy xe mô tô có để cây mã tấu phía sau xe.
Tại đây, hai bên xảy ra đánh nhau, nhóm của Nguyên xuống xe cầm theo hung khí và lấy chai thủy tinh chọi và đuổi đánh anh Hát.
Trong lúc hai bên đuổi đánh nhau, lực lượng công an huyện Châu Thành đã kịp thời có mặt, khống chế bắt toàn bộ nhóm.
Trong cái quan hệ dân sự.
Nhất là vay và cho vay thường chứa đựng những yếu tố rủi ro rất lớn.
Ban đầu có thể là đơn giản, nhưng sau phát sinh ra vấn đề chẳng hạn như là về lãi suất.
Vấn đề thời hạn trả nợ, thậm chí là quyệt nợ.
Thì những vấn đề đó cần phải hết sức quan tâm.
Những người cho vay với một tinh thần tốt đẹp.
Thì cũng cần phải nhận thức được người cho vay là ai và động và tâm thế.
Thế nào? Trong trường hợp nếu có trường hợp rủi ro thì phải xử sự ra sao?
Nhưng trong nhiều trường hợp đối tượng cho vay với mục đích lợi nhuận, lãi suất cao.
Lợi dụng sự khó khăn của nạn nhân để cho vay.
Và mục đích của họ chính là khống chế nạn nhân để kiếm được lợi nhuận cao nhất.
Thì đây chính là loại cho vay nặng lãi hoặc tín dụng đen.
Công an tỉnh Đồng Nai đã khống chế thành công đối tượng Ngô Quý Phương, 29 tuổi, ngụ tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó, Phương từ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh mang theo một can xăng 5 lít đến nhà trọ của anh Lê Văn Thìn, 36 tuổi, ngụ tỉnh Khánh Hòa.
Tạm trú tại khu phố 4A, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa để đòi 680 triệu đồng đã cho anh Thìn mượn trước đó.
Khi đến nơi, Phương gặp vợ anh Thìn và hỏi chuyện nợ nần thì chị này nói không biết rồi bỏ ra ngoài.
Lúc này Phương lấy khóa khóa cửa lại rồi khống chế một người con 4 tuổi của anh Thìn.
cùng ở trong nhà với mình rồi đổ xăng xuống nền nhà và lên người mình.
Phương đưa hộp quẹt ra đe dọa đốt nhà nếu anh Thìn không trả nợ.
Công an thành phố Biên Hòa triển khai phương án khống chế bắt giữ đối tượng nhưng phải đảm bảo an toàn tuyệt đối về người và tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự đã ập vào khống chế, bắt giữ được đối tượng, giải cứu thành công cháu bé.
Bảo vệ an toàn tài sản cho người dân và tính mạng của đối tượng.
Những người nếu cho vay một cách trong sáng thì cũng cần phải đánh giá được phía người cho vay có đủ điều kiện trả nợ hay không.
Và cho vay mục đích gì, và chúng ta giúp đỡ hay như thế nào để tránh đi khi xảy ra có cái việc không trả được nợ hay là có chậm trả nợ.
Thì cái cách xử sự nó trên cơ sở, một là trên cơ sở luật pháp, hai là trên cơ sở những người hiểu biết và trên cơ sở tình cảm, thay vì đó là hành vi bạo lực.
theo cáo chạm nguyễn đình đức nhận thông tin
nguyễn đình đức nhận thông tin
Nhận được điện thoại của một người chú ruột nhờ cầm tiền mang ra quán bia ở xã Hồng Dương, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Khi đem tiền đến quán bia, Đức còn mang theo một con dao nhọn dài 22 cm.
Theo lời khai là Đức nhặt được trước đó vài ngày và muốn đem vào khoe với chú.
Tại quán bia, Đức đã gặp ông Nguyễn Văn Ba. Do Đức đang nợ ông Ba số tiền 15 triệu đồng nên ông Ba đã đòi tiền Đức.
Sau đó giữa Đức và ông Ba đã xảy ra cãi vã, chửi bới, dẫn đến xô xát.
Đức đã cầm dao nhọn mang theo đâm, khiến nạn nhân bị thương nặng, sau đó tử vong tại bệnh viện.
Tại phiên xét xử, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên phạt Nguyễn Đình Đức 20 năm tù.
Và buộc bị cáo phải chu cấp cho 4 con nhỏ của bị hại đến năm 18 tuổi, đồng thời chịu trách nhiệm các khoản tiền chữa trị thuốc men và mai táng cho ông ba.
Khi xảy ra những vấn đề xung đột, những vấn đề mang tính rủi ro cao.
Thì phải trên cơ sở quy định luật pháp, đó là quy định của luật dân sự, đó là quy định của luật hình sự, của luật tố tụng.
Và phải dựa vào chính quyền, dựa vào các cơ quan bảo vệ pháp luật để giải quyết trên cơ sở quy định pháp luật.
Thay vì chúng ta hành động cách tự phát, hành động cách bản năng và sử dụng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn.
Thì đấy chính là tiềm ẩn rất lớn đi dẫn đến con đường phạm tội.
Không chỉ với người cho vay và kể cả những người đi vay.
Theo luật sư, người cho vay sẽ được pháp luật bảo vệ trong trường hợp thực hiện đúng quy định tại Bộ luật Dân sự.
Với mức lãi suất do các bên tự thỏa thuận và không vượt quá 20% một năm của khoản vay.
Trừ trường hợp luật khác có liên quan quy định khác.
Trường hợp người vay không chịu trả số tiền đã vay thì người cho vay có thể khởi kiện ra tòa án nhân dân.
Nơi xảy ra hoạt động cho vay hoặc gửi đơn tố giác đến cơ quan điều tra.
Nếu xác định có dấu hiệu của tội phạm.